Ung thư gan là một trong những loại ung thư đứng đầu tại Việt Nam, trong đó 90% số ca ung thư gan là ung thư biểu mô tế bào gan.
Theo Globocan năm 2020, cơ quan nghiên cứu ung thư quốc tế, tỷ lệ mắc mới ung thư gan tại Việt Nam là 26.418 ca mỗi năm.
Chiếm 14,5 tổng số ca ung thư và 77 số ca ung thư gan là nam giới.
Ung thư gan cũng là ung thư có số ca tử vong hàng đầu với 25.272 ca, chiếm 21% số ca tử vong do ung thư.
Theo thống kê của Bộ Y tế, Việt Nam hiện là quốc gia có gánh nặng bệnh ung thư lớn.
Tỷ lệ mắc mới và tử vong do ung thư vẫn đang tiếp tục tăng theo xu hướng chung trên toàn cầu.
Hàng năm, Việt Nam có hơn 182.000 ca mắc mới và hơn 122.000 trường hợp tử vong do ung thư. Hơn
350 người phải sống chung với ung thư mỗi ngày.
Trung bình, cứ 100.000 người Việt Nam thì có tới 159 trường hợp mắc mới và 106 trường hợp tử vong do ung thư.
Năm 2020, Việt Nam xếp thứ 91 trên tổng số 185 nước có số ca mắc mới.
Năm 2018, Việt Nam xếp thứ 99 và xếp thứ 50 về số ca tử vong, năm 2018 xếp thứ.
Thứ hạng về số ca mắc mới ung thư tại Việt Nam vẫn đang tiếp tục tăng nhanh chóng trên bảng xếp hạng trên toàn cầu.
Ca bệnh ung thư phổ biến đã có khuynh.
Hướng trẻ hóa có thể kể đến như ung thư vú, ung thư đại tràng và một số bệnh ung thư có xuất độ.
Số người mắc hàng năm trên 100.000 người như bệnh ung thư tuyến giáp, dạ dày, ung thư tuyến tiền liệt.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Minh Phương, giám đốc trung tâm ung biếu, bệnh viện.
Hiện nay, ở Việt Nam, tỷ lệ mắc bệnh ung thư gan ngày càng trẻ hóa.
Đặc biệt là những trường hợp dưới 30 hoặc dưới 35 tuổi đã mắc phải căn bệnh này.
Bên cạnh đó, tỷ lệ các bệnh về gan mật như ung thư gan, sơ gan và các biến chứng do sơ gan ngày càng gia tăng. Thì ngày hôm nay thì nói về cái lĩnh vực đó là bệnh lý của ung thư.
Gan thì chúng ta được biết là đối với ung thư gan hiện nay cả Việt Nam cũng như là trên thế giới là một trong các cái bệnh lý mà ung thư mà gặp tỷ lệ cao. Đối với ở Việt Nam thì ung thư gan là đứng hàng thứ ba trong các bệnh lý của ung thư, và đặc biệt là cái tỷ lệ tử vong là đứng hàng thứ nhất trong các bệnh lý ung thư hiện nay. Và trên thế giới cũng vậy, cũng là một trong các năm các bệnh lý mà hay gặp.
Cũng như là chiếm tỷ lệ tử vong cao trong số các bệnh lý ung thư hiện nay.
Và đối với các cái chẩn đoán cũng như là phát hiện các bệnh lý ung thư gan.
Thì thực sự thì hiện nay đối với các bệnh lý ung thư gan.
Nó cũng rất là nhiều khi nó cũng rất là các cái triệu chứng cũng rất là mơ hồ.
Tuy nhiên thì cũng có những lúc mà các cái triệu chứng nó rõ ràng để cho các bác sĩ.
Cũng như là người bệnh đến khám và để có thể phát hiện ra các bệnh lý ung thư gan.
Nhưng có đôi khi thì bệnh lý nó lại rất là âm thầm.
Vì vậy mà cái vấn đề mà chẩn đoán và phát hiện ra bệnh lý ung thư gan.
Thì cũng thường là tỷ lệ mà phát hiện ở giai đoạn muộn thì rất là cao.
Nó chiếm đến 70% là ở giai đoạn 3 và giai đoạn 4.
Thế còn để muốn để chẩn đoán, muốn được phát hiện sớm với bệnh lý ung thư gan.
Thì có lẽ là chúng ta phải có các cái chương trình tầm soát.
Các cái chương trình khám sức khỏe định kỳ và theo một cái lịch cụ thể.
Và tầm soát các bệnh lý ung thư gan trên bệnh lý ung thư gan trên các bệnh nhân.
Mà có các yếu tố nguy cơ.
Thì lúc đó chúng ta mới có thể dễ dàng để phát hiện ra.
Được bệnh lý ung thư ở những cái giai đoạn sớm hơn.
Gan thì hiện nay thì như phân loại của chúng ta thấy.
Thì nó cũng gồm có hai loại chính.
Chính đó là một là cái ung thư gan nguyên phát.
Ung thư gan nguyên phát đó là ung thư gan mà xuất phát từ các cái tế bào gan. Đấy.
Ví dụ như là những cái ung thư gan mà người ta gọi hiện nay người ta đang gọi là HCC.
Thế còn đối với ung thư gan thứ phát là những cái ung thư mà nó xuất phát.
Từ các cái cơ quan khác, sau đó nó di căn đến gan.
Thì đó là những cái ung thư gan thứ phát.
Thế còn các cái giai đoạn thì thực ra người ta theo như trong của Bộ Y tế.
Thì nó chia ra là các giai đoạn như giai đoạn 1, giai đoạn 2, giai đoạn 3, giai đoạn 4.
Tuy nhiên thì với chúng ta thì chúng ta sẽ hiểu nó là những giai đoạn sớm.
Bởi vì khi mà chúng ta phân giai đoạn là chúng ta sẽ phải cân nhắc đến.
Cái vấn đề lựa chọn điều trị và lựa chọn tiên lượng, theo dõi và tiên lượng.
Thì chúng ta sẽ chia ra những giai đoạn như là giai đoạn sớm.
Thì chúng ta sẽ có các cái biện pháp điều trị đối với bệnh nhân ung thư gan giai đoạn sớm khác.
Hoặc là bệnh nhân ung thư gan giai đoạn muộn.
Thường là sẽ là giai đoạn 3, giai đoạn 4. Giai đoạn 4 thì chúng ta sẽ xếp vào những ung thư gan giai đoạn muộn.
Cũng theo bác sĩ Minh Phương, thực tế cho thấy nhiều người lạm dụng rượu.
Kết hợp với viêm gan virus khiến cho tình trạng gan bị phá hủy ngày càng gia tăng.
Có nhiều trường hợp sơ gan biến chứng chảy máu thực quản do lạm dụng rượu.
Bên cạnh đó, gánh nặng bệnh tật từ thừa cân, béo phì ngày càng gia tăng.
Thức ăn nhanh, thực phẩm nhiều dơ mỡ, lười vận động gây ra béo phì.
Người béo thường đi kèm với gan nhiễm mỡ, rối loạn chuyển hóa gây ra viêm gan nhiễm mỡ không do rượu.
Trong số các nguyên nhân gây ra sơ gan.
Ung thư gan do nhiễm virus viêm gan B và viêm gan C là nguyên nhân hàng đầu gây ra sơ gan.
Thậm chí Việt Nam có tỷ lệ rất cao so với các nước trên thế giới.
Nguyên nhân khiến ngày càng có nhiều người Việt mắc sơ gan, ung thư gan là do viêm gan virus B và C.
Cũng theo thống kê, Việt Nam nằm trong quốc gia có tỷ lệ người mắc viêm gan virus B rất cao.
Hiện nay, ước tính 8 mười dân số, đồng nghĩa với việc có 8 mười triệu người dân mang trong mình căn bệnh này.
Việt Nam là một trong những nước có tỷ lệ viêm gan cao nhất trong khu vực Đông Nam Á.
ước tính có khoảng mười năm hai mươi sáu dân số
số ca mắc mới và tử vong hàng năm đều trên hai mươi năm trường hợp
Hàng năm đều trên 25 trường hợp.
Đáng lo ngại hơn khi rất nhiều bệnh nhân đã mắc nhưng không hề biết mình bị nhiễm viêm gan virus.
Bởi lẽ triệu chứng của căn bệnh này thường diễn ra một cách âm thầm.
Nhiều trường hợp bệnh nhân bị đau tức hạ sườn mới tìm đến bệnh viện để thăm khám.
Khi đó gan đã bị tổn thương, khối u đã to và xét nghiệm đều dương tính với virus viêm gan B, virus viêm gan C.
Có gia đình có người mắc ung thư gan do viêm gan virus B gây ra.
Ngoài viêm gan virus B và viêm gan virus C cũng là tác nhân gây ra sơ gan, ung thư gan.
Theo bác sĩ Minh Phương, các yếu tố làm tăng nguy cơ mắc bệnh bao gồm.
Nhiễm HBV hoặc nhiễm HCV mãn tính.
Nhiễm virus viêm gan B, HBV hoặc virus viêm gan C, HCV mạng tính.
Sơ gan, tình trạng sơ gan tiến triển và không thể hồi phục khiến mô sẹo hình thành trong gan.
Một số bệnh gan di truyền, các bệnh về gan có thể làm tăng nguy cơ ung thư gan bao gồm.
Ứ sắt hoặc bệnh Wilson, bệnh rối loạn chuyển hóa đồng.
Người bệnh đái tháo đường.
Những người mắc hội chứng rối loạn đường huyết có thể có mắc ung thư gan cao hơn so với những người không mắc bệnh.
Bệnh gan nhiễm mỡ không do rượu.
Sự tích tụ chất béo trong gan là nguyên nhân làm tăng nguy cơ mắc ung thư gan.
Tiếp xúc với hoạt chất.
Do nấm mốc sinh ra trên cây trồng được bảo quản kém.
Cây trồng chẳng hạn như ngũ cốc, các loại hạt có thể bị nhiễm độc tố này.
Kết quả các loại thực phẩm gây ra nấm mốc sẽ trở thành mầm bệnh nguy hiểm cho gan.
Uống rượu quá mức.
Tiêu thụ nhiều hơn lượng rượu được cho phép trong nhiều năm có thể dẫn tới tổn thương gan không thể hồi phục.
Làm tăng nguy cơ mắc ung thư gan.
Bệnh ung thư gan nguy hiểm ở chỗ.
Nó có thể dẫn tới một số biến chứng.
Dễ nhận thấy nhất đó là tình trạng khối u gây tắc ống mật, tổn thương tế bào gan.
Làm dối loạn chức năng gan, dẫn tới tích tụ chất độc trong cơ thể và biến chứng khác.
Một số biến chứng có thể gặp như thiếu máu.
Số lượng hồng cầu thấp là một biến chứng rất phổ biến khi gan bị ung thư.
Nguyên nhân dẫn tới biến chứng này là do các yếu tố đông máu sẽ dẫn tới chảy máu.
Tình trạng thiếu máu kéo dài.
Có thể khiến cho người bệnh cảm thấy mệt mỏi, khó thở, nhịp tim nhanh, da xanh xao và choáng váng.
Có thể gây tắc nghẽn ống dẫn mật.
Mật được tạo ra ở trong gan.
Các ống dẫn là con đường vận chuyển mật về túi mật đến ruột non.
Các khối u gan hoặc khối u ống mật có thể phát triển trong ống dẫn hoặc gần đó dẫn tới tắc nghẽn ống mật.
Khi ống dẫn bị tắc nghẽn sẽ gây nên những cơn đau ở vùng bụng bên phải.
Buồn nôn, nôn, vàng da và ngứa.
Gan chịu trách nhiệm tạo ra các protein, các yếu tố đông máu giúp máu đông.
Khi một phần lá gan đã bị tế bào ung thư làm tổn hại.
Các protein đông máu sẽ không được sản xuất với số lượng đủ.
Hệ quả là tình trạng xuất huyết có thể xảy ra.
Ngay cả với số lượng tiểu cầu bình thường dẫn tới thiếu máu.
Dấu hiệu đầu tiên của biến chứng này thường xảy ra đó là chảy máu đánh răng.
hoặc chảy máu cam thường xuyên.
Ở mức độ nghiêm trọng hơn, người bệnh có thể có nguy cơ xuất huyết nội tạng.
Giãn tĩnh mạch thực quản.
Một khối u trong gan là nguyên nhân khiến máu khó lưu thông qua các tích mạnh nhỏ.
Ở thực quản đến tĩnh mạch lớn.
Dần dần gây ra giãn tĩnh mạch.
Khi những tích mạch nhỏ bị vỡ sẽ dẫn tới chảy máu ở trong thực quản gọi là xuất huyết.
Do giãn tĩnh mạch thực quản đe dọa tính mạng của người bệnh nếu không được điều trị nhanh chóng.
Tương tự, biến chứng này cũng có khả năng xảy ra ở dạ dày và ruột.
Hội chứng gan thận.
Đây là tình trạng gan biến chứng sang thận.
Hội chứng gan thận rất phổ biến ở bệnh nhân ung thư gan cũng như các bệnh lý về gan khác.
Chuyên gia ước tính 40 người bị sơ gan sẽ phát triển hội chứng này trong vòng 5 năm.
Thật không may, những ai bị hội chứng gan thận thường không thể hồi phục trừ khi thực hiện ghép gan.
Bệnh não gan.
Độc tố mà gan không thể loại bỏ di chuyển đến não gây ra mất trí nhớ, mất phương hướng, thay đổi tính cách và lú lẫn.
Có nhiều cách để điều trị bệnh não gan và tiên lượng phụ thuộc sẽ ở mức độ nặng nhẹ của khối u gan.
Ung thư gan giai đoạn sớm thường không có triệu chứng rõ ràng.
Những ảnh hưởng ban đầu của khối u sẽ khiến bệnh nhân khó phát hiện.
Do đó chỉ thông qua quá trình tầm soát ung thư thì mới có thể phát hiện ra những dấu hiệu từ ung thư rất sớm.
Ngay cả khi chưa được hình thành khối u.
Vì vậy, việc tầm soát ung thư có ý nghĩa rất quan trọng trong việc phòng và điều trị bệnh hiệu quả.
Gia tăng cơ hội sống cho người bệnh.